Kết quả xét nghiệm âm tính, cơ sở điều trị phải cập nhật danh sách báo cáo.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh tại địa phương để cấp giấy xác nhận hoàn thành.
Thời gian cách ly theo quy định, làm xét nghiệm cho người chăm sóc hoặc người nhà.
Khi có triệu chứng nghi mắc covid mười chín.
Khi F cách ly tại nhà có dấu hiệu chuyển nặng, cơ sở quản lý người nhiễm tại nhà.
Hướng dẫn xử lý cấp cứu cho người bệnh, đồng thời liên hệ tổ phản ứng nhanh.
Tại địa phương để được hỗ trợ xử trí cấp cứu và đưa người bệnh đến bệnh viện gần nhất. Đối với F0 là trẻ em, nên cho trẻ nằm phòng riêng, đeo.
Trang khi chăm trẻ từ 2 tuổi trở lên, hạ sốt khi nhiệt độ từ 38,5 độ C bằng paracetamol.
Liều 10 mười năm mg một ký trên một lần, mỗi 6 giờ.
Ưu tiên dùng thuốc ho thảo dược, bù nước cho trẻ, đo thân nhiệt và theo dõi nồng độ oxy trong máu.
Hướng dẫn sử dụng gói thuốc trẻ em điều trị tại nhà trong 7 ngày.
Nếu trẻ sốt cao hơn 38 độ C, đau rát họng, ho, tiêu chảy, trẻ mệt không chịu chơi.
Tức ngực, cảm giác khó thở, ăn hoặc bú kém, nồng độ oxy trong máu thấp hơn 96%.
Người chăm sóc phải báo ngay nhân viên y tế tại trạm y tế hoặc trạm y tế lưu động.
Với diễn biến căng thẳng trên địa bàn thành phố, khi mà các ca F0 tăng liên tục trong những ngày qua.
Tp hcm đưa ra những cập nhật mới trong hướng dẫn chăm sóc có sức khỏe tại nhà cho F.
Trong đó, Sở Y tế nêu ra nhóm đối tượng F không được cách ly tại nhà.
Cụ thể ra sao, xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Sở Y tế thành phố cho phép f được cách ly tại nhà khi trong gia đình không có người thuộc nhóm nguy cơ.
Như người cao tuổi mắc bệnh nền, béo phì, mang thai.
Động thái này được đưa ra trong bối cảnh số F tăng cao, kéo theo bệnh nhân nặng tăng.
Người già có nhiều bệnh nền lại mắc thêm COVID-19 nên nguy cơ tử vong rất cao.
Theo thống kê của Sở Y tế tp hcm, trong thời gian qua dù độ phủ vaccine tốt.
Nhưng khi F tăng có khoảng 15 20 diễn tiến nặng, chủ yếu là người cao tuổi kèm bệnh nền.
Trong 15 20 này có 5 chuyển biến thực sự rất nặng.
Trong hướng dẫn mới, tiêu chí cách ly tại nhà khác vẫn được giữ nguyên là F không triệu chứng.
Hoặc triệu chứng nhẹ, không suy hô hấp, chỉ số SpO2 trên 96%, nhịp thở dưới 20 lần một phút.
Ngoài ra F tuổi từ 1 đến 50, không có bệnh nền, không mang thai, không béo phì.
Nếu không thỏa điều kiện này, F vẫn có thể xem xét cách ly tại nhà nếu bệnh nền ổn định.
Tiêm đủ hai mũi hoặc sau 14 ngày kể từ ngày tiêm mũi vaccine phòng covid mười chín đầu tiên.
F cách ly tại nhà phải có khả năng tự chăm sóc bản thân.
Như ăn uống, tắm rửa, giặt quần áo, vệ sinh, biết cách đo thân nhiệt.
Sử dụng thuốc theo đơn bác sĩ, có khả năng liên lạc với nhân viên y tế.
Để được theo dõi giám sát khi có tình trạng khẩn cấp.
F là trẻ em hoặc người không tự chăm sóc cá nhân thì phải có người hỗ trợ.
F tại nhà được phát tờ rơi hướng dẫn tự chăm sóc và theo dõi sức khỏe.
Cấp phát thuốc điều trị covid mười chín.
Cụ thể, F không triệu chứng được cấp ngay gói thuốc A.
Thuốc thông dụng bao gồm thuốc hạ sốt hoặc thuốc nâng cao thể trạng.
Có triệu chứng nhẹ được cấp gói thuốc A và C, thuốc kháng virus Monupiravir.
Theo chương trình can thiệp cộng đồng có kiểm soát của Bộ Y tế.
F cảm thấy khó thở, thở hụt hơi, khó thở tăng lên khi vận động.
Nhịp thở khi nghỉ ngơi trên 20 lần một phút hoặc đo SPO2 dưới 96%.
Cần liên hệ ngay với nhân viên y tế đang quản lý f để được tư vấn hỗ trợ.
Bác sĩ đánh giá tình trạng bệnh, nếu có chỉ định nhập viện.
Sẽ cho người bệnh dùng một liều duy nhất thuốc B, thuốc kháng viêm và chống đông.
Trước khi chuyển viện.
Trong hướng dẫn mới lần này, gói thuốc B không được cấp phát đại trà.
Thuốc B do trạm y tế quản lý và chỉ phát sau khi bác sĩ khám.
Chỉ định dùng, tùy mức độ bệnh.
Bệnh nhân sẽ được cho sử dụng một liều, sau đó đưa vào bệnh viện để điều trị tiếp.
Sở Y tế thành phố rút bớt số lượng túi thuốc B và cho sử dụng khi người bệnh.
Vào các cơ sở điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế.
Trong giai đoạn hiện nay, để đảm bảo sức khỏe, quý vị hãy tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Cập nhật tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 và theo dõi các hướng dẫn từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.